đại úy nguyễn vũ huyền giang đã tham gia tập luyện cùng đồng đội từ gần hai tháng nay

ban ngày thì bọn tôi dành hết thời gian xuống sân tối thì là tập giàn nhạc thời gian cũng rất là vất vả
nắng nóng cho nên là cũng rất vất vả
nắng để hoàn thành nhiệm vụ được giao
Vinh dự và tự hào, đó cũng chính là cảm xúc của những nghệ sĩ, chiến sĩ trong đội hình của đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam.
Tiếp nối thành công của những buổi biểu diễn diễu hành quanh bờ hồ Hoàn Kiếm trước đây.
Lần này, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân được tham gia biểu diễn tại các buổi hòa nhạc, biểu diễn nhạc kèn.
và các tiết mục hát múa phụ họa khi đi diễu hành quanh bờ hồ Hoàn Kiếm.
Trong một chương trình nhạc hội lớn có sự tham gia của các đoàn nhạc của lực lượng cảnh sát các nước ASEAN cộng.
Đến bây giờ không phải là lần đầu tiên chúng tôi cũng tham gia và tập luyện.
Rồi cũng tham gia biểu diễn cũng rất nhiều các kỳ cuộc ở các nước đi nước ngoài cũng nhiều.
Và đặc biệt ở tại Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh, chúng tôi cũng đã từng biểu diễn rồi cho quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an thông qua cái văn hóa văn nghệ này thì lực lượng công an không chỉ là coi là.
Trấn áp tội phạm, an ninh trật tự mà cũng bên cạnh đó thì cũng có những lời ca tiếng hát của lực lượng công an.
Để mang cái lời ca tiếng hát, văn hóa văn nghệ đó để đến gần gũi với nhân dân hơn.
Dự kiến, Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng năm 2022 sẽ diễn ra vào ngày 9 và mùng 10 tháng 7.
Trên phố đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đây là một trong số rất ít cơ hội để người dân và du khách đến thủ đô Hà Nội.
Có dịp thưởng thức tài năng của các nghệ sĩ, chiến sĩ trong lực lượng vũ trang của Việt Nam.
Và cảnh sát nhiều quốc gia biểu diễn. Đây là cái hoạt động ở ngoài trời, không gian rất là lớn, cho nên là cái việc tổ chức là tự do, cho nên là nhân dân đến xem thì được chứng kiến đầy đủ các cái hoạt động, kể cả là cái buổi diễu hành đường phố cũng như là cái buổi hòa nhạc. Vì buổi hòa nhạc thì sẽ có sân khấu, nhưng mà cái sân khấu mà.
Khách mời thì không thể ngồi hết nhiều được, thì ban tổ chức đã có cái phương án là truyền hình trực tiếp xung quanh bờ hồ là sẽ có nhiều cái màn hình LED lớn.
Thì nhân dân có thể đứng ở từ xa vẫn xem trực tiếp qua màn hình.
Chứ không nhất thiết phải đến cái khu tượng đài Lý Thái Tổ để chứng kiến cái buổi hòa nhạc này.
Theo thông tin từ ban tổ chức, đến thời điểm hiện tại, đoàn nhạc cảnh sát của một số quốc gia.
Xác nhận tham gia biểu diễn gồm các đoàn của Lào, Brunei, Philippines, Myanmar, Trung Quốc, Nhật Bản.
Phía Việt Nam có hai đoàn tham gia giao lưu biểu diễn là đoàn nhạc cảnh sát Việt Nam.
và đoàn nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam.